Thượng Hải, trung tâm tài chính với hơn 26 triệu dân tuyên bố phong tỏa toàn thành phố từ ngày 6 tháng 4.
Sau khi số ca mắc chạm mức kỷ lục.
Nhiều người Việt ở đây cho biết lệnh phong tỏa nghiêm ngặt khiến cuộc sống của họ bị đảo lộn.
rơi vào cảnh thiếu thực phẩm đến mức rau quý như vàng.
Mới sang Thượng Hải không lâu, cũng như chưa có dịp khám phá hết thành phố.
Chị Hà Ly đã phải sống trong cảnh phong tỏa nghiêm ngặt.
Chị Ly chia sẻ hơn một tuần nay, gia đình chị đều phải ở yên trong nhà.
Đến ngày phong tỏa thứ hai thì chính phủ bắt đầu phân phát đồ ăn.
Chị chia sẻ, lúc đầu dự kiến chỉ có 5 ngày phong tỏa.
Xong đã 8 ngày rồi, tôi vẫn chưa biết khi nào được ra ngoài.
Trước tình hình này, nhiều gia đình đã hết thực phẩm do không thể chuẩn bị đủ đồ dự trữ.
Ở các thành phố khác, một số người Việt cũng phải đối mặt với cảnh khổ sở vì lệnh phong tỏa nghiêm ngặt.
Chị Thanh Mai ở thành phố Đông Hưng, Quảng Tây.
Cho biết gia đình đã phải chịu cảnh phong tỏa hơn một tháng nay kể từ ngày 23 tháng 2.
Chị nói, hàng ngày tôi đều phải xét nghiệm, mọi hoạt động phải ngưng lại hết.
Người dân chỉ được ra đường khi có thông báo yêu cầu xét nghiệm.
Nếu bị phát hiện vi phạm, họ sẽ phải đi cách ly và tự trả phí.
Theo lời kể của chị Mai, hơn một tháng phong tỏa, chính quyền không cung cấp thực phẩm gì.
Nếu mua của tiểu thương, giá thậm chí còn tăng gấp đôi.
Nhiều khi có tiền cũng chưa chắc mua được đồ ăn, khổ lắm.
Chỉ đến ngày 5 tháng 4, giới chức địa phương mới sắp xếp một trạm bán rau tạm thời.
Mỗi khu vực chỉ có một địa điểm như vậy.
Sau đó người dân phải xếp hàng từ sáng sớm để chờ mua.
Chị cho biết hôm 6 tháng 4, từ 4 giờ sáng, người dân đã bắt đầu xếp hàng.
Nhưng đến gần 9 đến 10 giờ vẫn chưa tới lượt mua.
Thậm chí có người lớn tuổi còn bị ngất xỉu trong lúc chờ đợi.
Chị nói giờ mua được thịt rau như kiếm được vàng.
Và lệnh phong tỏa đang khiến cho Trung Quốc rơi vào tình trạng khan hiếm lương thực.
Do trước đây là món ăn rẻ hơn thịt và dễ mua.
thì bây giờ rau lại được ví là quý như vàng